Gây dối trật tự công cộng và dùng nhiều hung khí nguy hiểm chống trả lực lượng chức năng.
Khiến một cán bộ công an bị thương nặng.
Đối tượng Huỳnh Văn Luân vừa bị công an thị trấn Phước Long, tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra và xử lý về các hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 1, sau khi nhậu say, đối tượng Luân có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, đối tượng Luân đã dùng các loại hung khí nguy hiểm để chống trả.
Và ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của một công an viên công an thị trấn Phước Long.
Lực lượng công an huyện Phước Long đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan.